Khi mà chúng ta tham gia giao thông thì không hiếm những lần ta thấy những biển số xe của nước Lào.
Có một thực tế là các xe mang biển số Lào tham gia giao thông gây tai nạn ngày càng gia tăng cùng với nhiều vi phạm khác.
Nhiều bất cập đã xảy ra trong quá trình xử lý các phương tiện này.
Có không ít phương tiện hoạt động không đúng hành trình, lịch trình giữa hai điểm đã đăng ký trong lãnh thổ Việt Nam.
Trong khi đó, việc kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn.
Vì các quy định về quản lý vận tải liên vận quốc tế chưa rõ ràng và cụ thể.
Và chưa có tiền lệ xử lý trục xuất của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế này trên địa bàn một số tỉnh miền Trung.
Xe ô tô mang biển kiểm soát Lào xuất hiện ở khắp nơi.
Cùng với đó là tỷ lệ vi phạm trật tự an toàn giao thông của các phương tiện này ngày càng tăng.
Nhiều phương tiện còn hoạt động không đúng hành trình đã đăng ký trong lãnh thổ Việt Nam.
Phương tiện của Lào đấy thì trong cái giấy đăng ký xe đó thì người ta lại.
Không có cái ghi cái tải trọng phương tiện.
Cho nên là khi lưu thông trên lãnh thổ Việt Nam ấy, thì cái tình trạng phương tiện chở quá tải ấy,
Mà về phía các cái trạm kiểm tra tải trọng xe rồi lực lượng chức năng là không có cái căn cứ cơ sở.
Để xử lý cái tình trạng là xe vi phạm quá tải trọng.
Lực lượng chức năng cho biết, các lỗi phổ biến của xe mang biển số Lào là không có giấy tờ liên vận quốc tế.
Không có bản dịch sang tiếng Việt hoặc tiếng Anh.
Đặc biệt có không ít trường hợp xe quá niên hạn của Việt Nam đưa sang Lào đục lại số khung.
số máy, đeo biển Lào rồi chạy về Việt Nam hoạt động.
Trong khi đó, việc kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn.
Vì các quy định về quản lý vận tải liên vận quốc tế chưa rõ ràng cụ thể.
Cái đăng kiểm thì như ở bên Lào, các sở người ta thông báo lại thì như bên Lào.
Thì thời hạn đăng kiểm cho cái xe gần hết niên hạn là một năm một lần.
Trong khi đó ở Việt Nam thì lại là niên hạn xe đối với xe gần hết niên hạn thì lại 3 tháng một lần.
Cho nên nó xảy ra cái tình trạng là sau khi xe gần hết niên hạn như thế.
Mà nó mà lại mang sang Lào chụp lại số khung số máy thôi.
Chứ không làm lại cái gì xong lại mang quay trở lại về Việt Nam hoạt động.
Chính những vướng mắc trong các quy định hiện hành về quản lý vận tải liên vận quốc tế.
Đang gây khó khăn cho các cơ quan chức năng trong việc xử lý vi phạm.
Để giải quyết tình trạng này, cơ quan chức năng hai nước cần có sự phối hợp đồng bộ.
Để nghiên cứu tháo gỡ những bất cập còn tồn tại.